Nhiều tuần gần đây tại thôn Chi Đoan, xã Cộng Hòa, huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương.
Nhiều tàu khai thác cát trái phép đã khiến cho bãi sông Kinh Thầy bị sạt lở nghiêm trọng.
Nhiều người dân bị mất một phần diện tích đất canh tác gây ảnh hưởng đến sản xuất.
Gia đình anh Trần Văn Vượng hiện thầu 10 mẫu ruộng tại thôn Tri Đoan, xã Cộng Hòa, huyện Nam Sách.
Để trồng dưa và các loại rau màu.
Khoảng một tháng trở lại đây, tàu hút cát trái phép hoạt động liên tục đã gây sạt lở.
Diện tích đất bãi của gia đình anh. Thực tế là hút là nó làm sạt lở là rất nhiều về đất cát rồi này. Thực tế là bên này mất là bây giờ cũng phải 6-7 sào rồi. Thế là nó cứ nở dần. Nhưng mà đêm nào cũng thấy hút, và nhiều lúc đêm là ra hỏa ra hút chỉ đuổi được một lúc thì đi thôi. Mà nhiều hôm tối ra đuổi coi như là chỉ được một lúc xong lại quay lại hút. Thế một năm đêm là có thuyền cứ hút hai.
Theo người dân nơi đây cho biết, tàu hút cát thường hoạt động lúc tối, nửa đêm.
Nên việc kiểm soát gặp rất nhiều khó khăn.
Những hôm cao điểm, số tàu hút cát lên đến 5 đến 7 chiếc.
Trước thực trạng trên, chính quyền xã Cộng Hòa cũng đã phối hợp với người dân báo lên cơ quan chức năng.
Nhưng việc xử lý tàu cát trái phép vượt quá thẩm quyền của xã nên gặp rất nhiều khó khăn.
Các đối tượng này nó có nhiều cái chống đối nhất.
Ví dụ như là trong quá trình khai thác.
Đối tượng đặt cái lực lượng cảnh giới.
Thế khi thấy lực lượng tuần tra của chúng tôi.
Lực lượng của chúng tôi đã đi ra để có xử lý.
Thì đối tượng thông báo cho các chủ tàu.
Và các chủ tàu là dừng cái hoạt động, rút vòi lên và đỗ ngay tại chỗ.
Thì chúng tôi ra thì đương nhiên không thể quả tang được.
Mà không quả tang thì không thể xử lý được vi phạm.
Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Hải Dương đã có công văn đề nghị.
Ủy ban nhân dân huyện Nam Sách và các cơ quan chức năng.
Kiểm tra xử lý nghiêm những trường hợp vi phạm theo quy định của pháp luật.
Nhưng đến nay, các tàu này vẫn hoạt động hút cát trái phép.
Đề nghị các cấp chính quyền tỉnh Hải Dương cần xử lý mạnh tay hơn.
Để không ảnh hưởng đến đất sản xuất của người dân nơi đây.